Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong hôm nay tại các tỉnh thành miền Bắc vẫn phổ biến là ít mưa.
Nhưng từ đêm nay, khi vùng hội tụ gió trên cao hoạt động mạnh thì mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại.
Vùng mưa lớn tập trung nhiều tại khu vực vùng núi.
Cục bộ sẽ xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa lớn nên nền nhiệt độ trong 2 ngày tới tại đây chỉ giao động ở mức là từ 23 đến 33 độ.
Sau đó sang đến ngày mùng 3 tháng 10 thì khi hội tụ gió suy yếu, mưa sẽ giảm dần.
Cùng với đó nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Tương tự, 2 ngày tới tại khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa mưa to, kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai giao động ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Và sang đến ngày mùng 2 tháng 10, mức nhiệt sẽ giảm nhẹ.
Sau đó từ ngày mùng 3 thì khi các hình thế gây mưa suy yếu nên nhiệt độ trên khu vực sẽ tăng nhẹ trở lại.
Đối với các tỉnh miền Trung, trong hôm nay và ngày mai.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thời tiết nhìn chung là ít mưa.
Những cơn mưa nếu có cũng chỉ xảy ra cục bộ vào lúc chiều tối với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Ban ngày thì khu vực này sẽ có nắng nhiều.
Nên nhiệt độ giao động ở mức là 24 đến 34 độ.
Sau đó từ ngày kia thì do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên tại đây sẽ có mưa nhiều hơn.
Cùng với nền nhiệt độ giảm đi đôi chút.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Do chịu ảnh hưởng của dãnh áp thấp.
Nên trong 2 ngày tới sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Ở phía nam của khu vực này.
Thì sẽ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Thời gian mưa tập trung vào lúc chiều tối.
Nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ.
Cao nhất chỉ ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Sang đến ngày mùng 3.
Thì mưa trên khu vực sẽ giảm dần.
Cùng nền nhiệt độ tăng từ 1 cho đến 2 độ.
Vùng cao Tây Nguyên.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong thời đoạn tại đây.
Sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức đề phòng.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây không cao.
Ngày đêm ở mức là từ 18 đến 31 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam.
Trong 3 ngày tới.
Cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Kết hợp với rìa nam dãnh áp thấp.
Nên sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc hay là gió giật mạnh.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực không cao.
Ngày đêm ở mức là từ 23 đến 33 độ.